Và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật phát sóng lúc 15 giờ hàng ngày của truyền hình Công an Nhân dân. Sau đây là những tin tức mới nhất về an ninh trật tự. Công an huyện Long Hồ đã bàn giao đối tượng Trần Quốc Bảo, trú ấp Phước Ngân A, xã Phước Hậu, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long cho phòng cảnh sát hình sự công.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giết người. Tại cơ quan điều tra, Trương Quốc Bảo khai nhận do mâu thuẫn với Lê Phương Vinh, trú ấp Phú Thành, xã Đồng Phú, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long, trên mạng xã hội Facebook nên Bảo đã nhắn tin hẹn Vinh để nói chuyện.
Sau đó Bảo mang theo con dao và rủ theo một người bạn tên Nhí đến khu vực chợ Đồng Phú thuộc ấp Phú Thạnh 1, xã Đồng Phú, huyện Long Hồ.
Khi gặp Vinh và Ngô Kim Nam là bạn của Vinh, Bảo đã dùng dao đâm vào vùng eo bên trái của Vinh.
Thấy vậy, Nam lao vào đánh Bảo thì bị Bảo dùng dao đâm vào vùng ngực của Nam làm bị thương. Nhận được tin báo, lực lượng công an đã kịp đến giải quyết vụ.
Và bắt giữ Bảo. Vinh và Nam được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Vĩnh Long, nhưng Vinh đã tử vong sau đó.
Công an quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ vừa ra thông báo truy tìm đối tượng Nguyễn Thanh Hải, 51 tuổi, trú khu vực 5, phường Châu Văn Liêm, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ, có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, ngày 3 tháng 8, chị Nguyễn Trúc Linh ở huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ gửi đơn đến công an quận Ô Môn.
Tố cáo ông Hải dùng thủ đoạn gian dối chiếm đoạt của chị số tiền 35 triệu đồng để làm thủ tục xuất cảnh sang Hàn Quốc lao động.
Ngoài ra, chị Linh còn cung cấp thêm thông tin về việc ông Hải với thủ đoạn tương tự chiếm đoạt tiền của 22 bị hại khác.
Tổng số tiền ông Hải chiếm đoạt của các bị hại là 805 triệu đồng.
Đồng thời, chị Linh đã giao nộp 23 giấy biên nhận do ông Hải ký nhận của chị và các bị hại trên.
Công an quận Ô Môn đề nghị các phòng nghiệp vụ công an thành phố Cần Thơ, công an các đơn vị địa phương truy tìm.
Nếu phát hiện ông Nguyễn Thanh Hải thì kịp thời bắt giữ và thông báo đến công an quận Ô Môn tại phường Châu Văn Liêm, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Điện thoại 0710 386 1911, gặp đồng chí Trương Văn Nguyên để phối hợp điều tra.
Đồng thời đề nghị các bị hại trên liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ô Môn để cung cấp thêm thông tin.
Gọi điện thoại, xưng danh là cán bộ công an, đe dọa nạn nhân có dính vào một vụ án đang điều tra rồi yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản.
Thủ đoạn này mặc dù không còn mới, song thời gian gần đây một số người dân ở tỉnh Khánh Hòa vẫn mắc bẫy lừa của bọn tội phạm với số tiền thiệt hại lên đến hàng trăm triệu đồng.
Ngày 3 tháng 11, người phụ nữ này nhận được cuộc điện thoại từ một người đàn ông lạ tự xưng là cán bộ công an.
Người này nói bà liên quan đến một vụ án đang điều tra.
Sau khi bị đe dọa, nếu không chuyển tiền thì bà sẽ bị bắt.
Lo sợ, bà đã đến ngân hàng.
Chuyển vào tài khoản của đối tượng hơn 200 triệu đồng.
Cũng tương tự thủ đoạn trên, người phụ nữ này ở phường Phước Long, thành phố Nha Trang đã chuyển 400 triệu đồng.
Sau cuộc điện thoại của một người đàn ông tự xưng là cán bộ điều tra của Bộ Công an.
Nó đi chuyển tiền xong là không có để dấu vết gì lại.
Cô đi đâu là có con tổ công an của tỉnh đi theo cô đó.
Bẻ quợ cô hết á.
Cô đi cách nào cũng có người bảo vệ hết á.
Cô đừng ra nhà nha, cô không báo người thứ hai là biết nha.
Cô biết là nó giết con chó.
Nó vậy đó. Rồi vậy là cô chuyển cho nó hết tổng cộng là bao nhiêu?
Tức là cô tài sản của cô có 400 triệu thôi.
Chồng cô chết còn để lại cái 400 triệu cho đau bệnh rồi thôi.
Cũng như hai vợ chồng để dành để đỡ đi về hưu mà cô thương binh mà chất độc da cam nữa.
Xong rồi là cũng như hết, trắng tay không còn gì nữa hết.
Chỉ từ giữa năm 2015 đến nay, Công an thành phố Nha Trang đã tiếp nhận gần 20 đơn trình báo của người dân.
Về việc bị một đối tượng nam tự xưng là cán bộ thực thi pháp luật.
Gọi điện đe dọa.
Sau đó yêu cầu chuyển tiền.
Dù không biết thực hư nhưng lo sợ phải dính dáng đến pháp luật.
Nên các nạn nhân đều làm theo yêu cầu của đối tượng.
Người ít thì mất 40-50 triệu, người nhiều thì mất hàng trăm triệu đồng.
Cơ quan điều tra Nha Trang thì cũng đã có những cái biện pháp tuyên truyền.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Cũng như là yêu cầu các công an các phường, xã.
Tổ chức tuyên truyền cho quần chúng nhân dân ở địa phương.
Và cũng có công văn đề nghị ngân hàng phối hợp khi có sự việc xảy ra.
Thì qua đây thì cũng là cảnh báo là quần chúng nhân dân khi mà có những số điện thoại lạ.
Điện thoại đến số máy mình mà xưng danh là người của cơ quan điều tra Bộ Công an.
Hoặc là hỏi thăm về tài khoản mình và yêu cầu là không được tắt máy.
Thì đó là cái chính là cái phương thức thủ đoạn của đối tượng đang là nhắm vào mình.
Để mà chiếm đoạt tài sản của mình.
Nạn nhân của các vụ lừa đảo trên chủ yếu là người già và phụ nữ.
Cả tin và hiểu biết về pháp luật còn hạn chế.
Nên khi bị đe dọa thường hoang mang, lo sợ.
Một điều người dân phải lưu ý là cơ quan công an chỉ làm việc với đương sự.
Khi đã gửi giấy mời, giấy triệu tập hoặc cử cán bộ trực tiếp tới gặp.
Và đặc biệt, không làm việc qua điện thoại.
Vì vậy, mọi liên hệ qua điện thoại để thông báo các nội dung liên quan đến người dân đều là giả mạo.
Người dân cần đề phòng để không bị kẻ xấu lợi dụng, lừa đảo.
Qua phóng sự trên, một lần nữa là cảnh báo cho người dân cần cảnh giác trước thủ đoạn lừa đảo.
Của những đối tượng này để tránh thiệt hại về tài sản.
Đồng thời khi phát hiện hành vi tương tự.
Cần báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời có biện pháp ngăn chặn xử lý.
Bản tin tiếp tục với những tin tức khác.
Thông qua công tác nghiệp vụ nắm tình hình, vào chiều qua ngày 14 tháng 11.
Công an tỉnh Cà Mau tiến hành kiểm tra và phát hiện 12 đối tượng đá gà ăn tiền.
Tại khu đất của bà Bùi Thị Ánh thuộc ấp Hòa Đông, xã Hòa Tân, thành phố Cà Mau.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ 6 con gà, hai cặp cửa sắt.
Trên 8 triệu đồng, 8 điện thoại di động cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Đây là tụ điểm đá gà được tổ chức tinh vi, có người canh gác.
Nhiều hướng tẩu thoát khi bị lực lượng chức năng kiểm tra.
Nên đã thu hút nhiều đối tượng đến đây để sát phạt ăn tiền.
Hầu hết 12 đối tượng đá gà ăn tiền đều là người địa phương và các huyện lân cận đến tham gia.
Hiện các đối tượng có liên quan đã được mời về cơ quan để xử lý theo quy định.
Những tháng cuối năm, tội phạm cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Có nhiều diễn biến phức tạp, nổi lên là đối tượng cướp tài sản của lái xe taxi.
Với tính chất thủ đoạn phạm tội ngày càng xảo quyệt, manh động hơn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Ngày 12 tháng 11, hai đối tượng là Nguyễn Tuấn.
Vũ và Trần Minh Kiên đều trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Đã gọi taxi yêu cầu lái xe chạy đến khu công nghiệp Thăng Long, huyện Đông Anh.
Lợi dụng trời tối không người qua lại.
Hai đối tượng đã ra tay cướp tài sản của lái xe rồi bỏ trốn. Chính thì taxi vào cổng A thì tôi bảo là cũng như là thế, tại vì tôi cũng không thuộc địa bàn ở bên đấy. Vào đến cổng chính thì taxi bảo là đây cổng A, chỗ đấy vẫn sáng quá, anh em bọn tôi cũng không chưa dám ra tay và bảo đi thẳng thêm một đoạn nữa.
Thì kiếm được chỗ tối thì có chỗ tối. Thì lúc đấy tôi rút dao ở trong cặp ra, sử dụng con dao nhọn ra phóng lợn kề vào cổ taxi, khống chế taxi, bảo taxi tấp vào lề đường và bảo anh taxi là đưa tiền vào. Hiện nay thì chúng tôi đã bắt giữ một đối tượng, đối tượng Vũ.
Còn một đối tượng Kiên hiện nay là đang bỏ trốn.
Về mặt tài liệu chứng cứ thì đến giờ phút này chúng tôi có đủ căn cứ để buộc tội.
Hai đối tượng đã thực hiện hành vi cướp tài sản.
Và đối tượng Kiên thì hiện.
Đang bỏ trốn thì chúng tôi kêu gọi Kiên hãy ra đầu thú để được hưởng lợi khoan hồng của pháp luật.
Không chỉ huyện Đông Anh, mới đây, Công an quận Hoàng Mai vừa bắt giữ nhóm đối tượng Lê Hồng Quân và Nguyễn Duy Trinh.
Về tội cướp giật tài sản của lái xe taxi.
Các đối tượng thường chọn các hãng taxi có uy tín, giả dạng là khách vãng lai để đón xe.
Sau đó yêu cầu lái xe tới các cung đường vắng người, ít nhà dân, không có đèn đường để thực hiện hành vi cướp tài sản.
Phương tiện vận chuyển taxi của ta.
Hiện nay là nó cái tiếp cận giữa lái xe và hành khách không có cái gì để bảo vệ cả.
Người lái xe taxi là còn rất chủ quan khi đón khách, nhất là khách vãng lai.
Khi mà lái xe trên đường là cần phải có cái sự nêu cao cảnh giác.
Thế thì để mà phát hiện thấy rằng là có những cái bất thường.
Đối tượng yêu cầu chuyển đến những địa điểm cố định.
Nhưng sau đó lại thay đổi địa điểm, mà nhất là đi vào những cái cung đường vắng.
Thì cần phải hiểu rằng là.
Đối tượng đang tìm cái địa điểm gây án.
Thế thì người lái xe taxi cần phải di chuyển đến những cái địa điểm mà có đông người.
Hoặc là có những sáng và thực hiện cái việc từ chối việc vận chuyển khách.
Để đảm bảo an toàn tính mạng cho mình.
Cuối năm là thời điểm tội phạm trộm cắp, cướp tài sản có nhiều diễn biến phức tạp.
Mặc dù lực lượng công an đã có sự vào cuộc tích cực trong vấn đề phòng chống tội phạm cướp giật.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng khuyến cáo các hãng taxi.
Cần tập huấn giúp các lái xe nâng cao ý thức để tự bảo vệ tài sản cũng như tính mạng cho mình.
Tiếp theo là thông tin về việc bắt giữ các đối tượng tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy tại Bến Tre và Bình Phước.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bến Tre vừa bắt quả tang Nguyễn Thái Quốc.
Chú xã Sơn Đông, thành phố Bến Tre, đang bán trái phép ma túy đá cho hai con nghiện tại quán cà phê sinh viên ở ấp 1 xã Sơn Đông.
Khám xét trên người các đối tượng và nơi ở của Quốc, cơ quan công an thu giữ 9 gói ma túy đá.
Cùng nhiều dụng cụ dùng để sử dụng và phân liều ma túy.
Qua điều tra, Nguyễn Thái Quốc thừa nhận toàn bộ số ma túy đá trên Quốc mua từ một đối tượng ở tỉnh Tiền Giang.
Để sử dụng và bán lại cho các con nghiện kiếm lời.
Còn tại tỉnh Bình Phước, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đồng Phú đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam các đối tượng Nguyễn Thị Sa, Nguyễn Thị Phượng.
Cùng chú xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú để điều tra về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ vụ án, do có quen biết, Nguyễn Thị Sa được người bạn tên Sệ chưa rõ lai lịch nhờ mua hộ ma túy đá.
Sau đó Sa nhờ Phượng cùng làm công nhân may tại khu công nghiệp Bắc Đồng Phú thuộc thị trấn Tân Phú dẫn đi mua ma túy đá.
Sau khi Sa và Phượng đến gặp đối tượng tên Bình chưa rõ lai lịch mua ma túy đá.
Rồi giấu trong chiếc khẩu trang mang về giao cho Sệ thì bị lực lượng công an kiểm tra phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, khu vực phía Tây Bắc Bộ, sự suy yếu nhanh của khối không khí lạnh.
Không những làm cho nhiệt độ ban ngày tại các tỉnh miền Bắc tăng nhanh mà từ đêm đến sáng sớm.
Nhiệt độ ở hầu khắp các nơi đều trên 19 độ, trưa chiều thì sẽ chạm mức là 31 độ.
Thời tiết nhìn chung là thuận lợi cho các hoạt động dân sinh.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ trong 3 ngày tới ít có sự biến động, sáng sớm bầu trời còn duy trì trạng thái nhiều mây.
Đồng thời sẽ có sương mù nhẹ xuất hiện rải rác.
Sau đó thì mây giảm dần, trưa chiều hửng nắng khiến cho nền nhiệt độ tăng cao đáng kể so với thời điểm đêm và sáng sớm.
Với nhiệt độ trong ngày là 19 đến 30 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, do chịu sự ảnh hưởng của nhiễu động gió đông ở các tầng khí quyển trên cao.
Mưa rông sẽ có xu hướng gia tăng tại khu vực này.
Mưa sẽ tăng hơn trong hai ngày 17 và ngày 18 tháng 11 với nhiệt độ là 22 đến 31 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận, Bình Thuận, từ ngày 16 mây thay đổi.
có mưa và sáng sớm

Tuy nhiên từ ngày 17, với ảnh hưởng của những nhiễu động từ biển thổi vào.
Nhiều khả năng mưa rông sẽ tăng trở lại khu vực với nhiệt độ là từ 24 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên, 3 ngày tới trời mây thay đổi, ngày nắng với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác, có nơi mưa to đến rất to.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ là từ 20 đến 31 độ.
Ở Nam Bộ đang bước dần vào mùa khô, tuy nhiên đây cũng là thời kỳ.
Vẫn có khả năng xuất hiện những cơn mưa rông.
Nhất là ở các tỉnh ven biển thuộc khu vực miền Tây của Nam Bộ.
Ngày 16 tháng 11 thì thời tiết duy trì trạng thái ít mưa và có nắng gay gắt vào ban ngày.
Đến 2 ngày tiếp theo, mưa sẽ tăng hơn về diện và lượng với nhiệt độ là 24 đến 33 độ.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc bản tin 113 online cập nhật hôm nay ngày 15 tháng 11.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
kính chào tạm biệt